Tiêm chủng trong nửa đầu năm 2018. Trong phần tin quốc tế, Trung Quốc hủy đàm phán thương mại với Mỹ.
Iran tuyên bố đáp trả mạnh mẽ vụ tấn công ở Ava.
Thưa quý vị và các bạn, Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 12, nhiệm kỳ 2018-2023 sẽ diễn ra tại thủ đô Hà Nội từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 9 năm 2018.
Đây là sự kiện chính trị quan trọng của giai cấp công nhân.
Và Tổ chức Công đoàn Việt Nam, đánh dấu bước phát triển mới của tổ chức công đoàn trong bối cảnh đất nước hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Hoạt động của tổ chức công đoàn thời gian tới sẽ tiếp tục đổi mới mô hình tổ chức, nội dung, phương thức hoạt động công đoàn.
Chú trọng công tác phát triển đoàn viên, thành lập công đoàn cơ sở gắn liền với việc nâng cao chất lượng hoạt động của tổ chức công đoàn.
Công tác đào tạo bồi dưỡng, xây dựng đội ngũ cán bộ công đoàn đẩy mạnh đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ.
Chú trọng phát hiện, bồi dưỡng, nhân rộng các mô hình, điển hình mang lại hiệu quả kinh tế xã hội cao.
Chủ động hội nhập quốc tế, nâng cao vị thế và khẳng định vai trò của tổ chức Công đoàn Việt Nam.
Phát huy hiệu quả các hoạt động hợp tác quốc tế, hỗ trợ cho hoạt động công đoàn.
Đặc biệt, các cấp công đoàn đổi mới phương thức hoạt động và tổ chức thực hiện theo hướng lấy người lao động làm trung tâm.
Hoạt động chủ yếu ở cơ sở, công đoàn cấp trên phục vụ công đoàn cấp dưới, phát huy sức mạnh tổng hợp trong việc xây dựng tổ chức công đoàn vững mạnh.
Tối ngày 22 tháng 9, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đã đón nhận quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận là đô thị loại 2.
Đón nhận huân chương độc lập hạng ba và kỷ niệm 10 năm thành lập thành phố.
Nằm ở địa đầu Đông Bắc của Tổ quốc, Móng Cái có 5 dân tộc anh em, dân số gần 11 vạn người, diện tích tự nhiên 518.278 km hai.
Có hơn 78 km đường biên giới trên bộ và trên biển tiếp giáp với nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Trong 10 năm trở lại đây, tốc độ tăng trưởng kinh tế của thành phố Móng Cái luôn duy trì ở mức cao.
Cơ cấu kinh tế có sự chuyển dịch nhanh theo hướng hiện đại.
Thành phố có hơn 1 doanh nghiệp hoạt động thường xuyên trên tất cả các lĩnh vực và tăng gấp 3 lần so với năm 2008.
Tổng giá trị hàng hóa xuất nhập khẩu qua cửa khẩu quốc tế Móng Cái đạt 34.720 triệu đô la Mỹ.
Thành phố cũng đã đón gần 10 triệu lượt khách du lịch với tổng doanh thu đạt gần 1.500 tỷ đồng.
Sản xuất công nghiệp tiếp tục tăng trưởng cao với tổng giá trị sản xuất đạt hơn 57 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành kế hoạch 183 điều chỉnh địa giới hành chính các quận Cầu Giấy, Bắc Từ Liêm, Nam Từ Liêm.
Khu vực 8 tổ dân phố Bắc Nghĩa Tân và hai tổ dân phố tập thể Bệnh viện 19 tháng 8.
Theo đó, Hà Nội sẽ chuyển toàn bộ diện tích đất tự nhiên của 8 tổ dân khu vực Bắc Nghĩa Tân thuộc địa giới hành chính của phường Cổ Nhuế 1.
Quận Bắc Tử Liêm đang do phường Nghĩa Tân, quận Cầu Giấy quản lý về địa giới của phường Nghĩa Tân.
Chuyển toàn bộ diện tích đất tự nhiên của hai tổ dân phố, tổ 28 và 29 thuộc phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm.
Đang do phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy quản lý về địa giới hành chính của phường Mai Dịch.
Thời gian thực hiện là trước ngày 10 tháng 10 năm 2018.
Quá trình thực hiện phải tuân thủ chặt chẽ quy định của pháp luật về công tác quản lý địa giới hành chính và phù hợp với yêu cầu thực tiễn ở địa phương.
Tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 21 của Bộ Chính trị về tiếp tục tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo công tác phòng chống và kiểm soát ma túy trong tình hình mới.
Nhiều địa phương đã đề ra nhiều chủ trương, biện pháp, cơ chế mới nhằm nâng cao hiệu quả.
Công tác phòng chống, kiểm soát và cai nghiện ma túy, đã thành lập cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh, hỗ trợ ngân sách.
Tiếp tục củng cố, kiện toàn các đơn vị chuyên trách làm nhiệm vụ phòng chống và cai nghiện ma túy.
Qua 10 năm triển khai thực hiện chỉ thị số 21 của Bộ Chính trị, trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Thời gian tới, Tỉnh ủy Hà Nam yêu cầu các cấp ủy Đảng, các sở ban ngành đoàn thể trong tỉnh phải luôn xác định công tác phòng chống và kiểm soát ma túy.
Là một nhiệm vụ trọng tâm.
Cấp bách, thường xuyên ở đơn vị địa phương mình, thực hiện xã hội hóa công tác tuyên truyền, giáo dục phòng chống ma túy trong các tầng lớp nhân dân.
Tăng cường công tác lập hồ sơ đưa người đi cai nghiện, trong đó chú trọng hình thức cai nghiện tại gia đình và cộng đồng.
Nhân dịp này, toàn tỉnh có 43 tập thể cá nhân đạt thành tích xuất sắc trong 10 năm thực hiện chỉ thị số 21 của Bộ Chính trị, được Ban Thường vụ Tỉnh ủy tặng bằng khen.
Mới đây, Tỉnh ủy Đồng Nai cũng đã tổ chức tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 21 của Bộ Chính trị.
Theo đánh giá tại Đồng Nai trong 10 năm qua, số người nghiện ma túy trên địa bàn năm sau đều cao hơn năm trước, số người mới nghiện chưa được kiềm chế và tỷ lệ tái nghiện còn cao.
Để thực hiện tốt công tác phòng chống và kiểm soát ma túy trong tình hình hiện nay, các cấp ủy Đảng, chính quyền phải đưa nội dung phòng chống ma túy vào nghị quyết và chương trình phát triển kinh tế xã hội của từng ngành, từng địa phương.
Ngoài ra, các lực lượng chức năng cần tăng cường đấu tranh với tội phạm ma túy và kiểm soát chặt chẽ các doanh nghiệp, không được sơ hở để tội phạm lợi dụng hoạt động.
Tết Trung thu đang đến rất gần, những ngày này khắp nơi trên cả nước từ thành phố lớn đến vùng nông thôn, trẻ em nơi đâu cũng náo nức mong chờ đến ngày hội trăng rằm.
Tại các địa phương, Tết Trung thu được sự quan tâm của các cấp các ngành.
Là những hoạt động rất thiết thực dành cho trẻ em.
Sau đây là ghi nhận ngày hội trăng rằm tại một số địa phương.
Tại trường tiểu học xã Mường Tiếp, huyện Kỳ Sơn, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Nghệ An phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An tổ chức chương trình Trung thu về bản lần thứ tư.
Tết Trung thu năm nay mang chủ đề Trung thu về bản, được Hội Chữ thập đỏ Nghệ An và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An tổ chức nhằm động viên các em nhỏ xã biên giới Mường Tiếp nói riêng và huyện rẻo cao Kỳ Sơn nói chung, đồng thời cũng tặng quà hỗ trợ, động viên, chia sẻ với bà con bị thiệt hại do lũ lụt với tổng trị giá 147 triệu đồng cùng nhiều suất quà cho các hộ dân bị ảnh hưởng thiệt hại do lũ lụt.

Hội Trung thu năm nay có 45 trường trung học cơ sở, tiểu học cùng với 18 phường xã trên địa bàn thành phố Phan Thiết. Lễ hội rước đèn Trung thu ở Phan Thiết là một hoạt động văn hóa truyền thống lâu đời, đặc sắc và rất độc đáo, mang lại niềm vui cho các em thiếu niên nhi đồng. Thu
tết trung thu năm nay mang chủ đề trung thu năm nay mang chủ đề trung thu năm nay mang chủ đề trung thu năm nay mang chủ đề trung thu năm nay mang chủ đề trung thu năm nay mang chủ đề trung thu năm nay mang chủ đề trung thu năm nay mang chủ đề trung thu năm nay mang chủ đề trung thu năm nay mang chủ đề trung thu năm nay mang chủ đề trung thu năm nay mang chủ đề trung thu năm nay mang chủ đề trung thu năm nay mang chủ đề trung thu năm nay mang chủ đề trung thu năm nay mang chủ đề trung thu năm nay mang chủ đề trung thu năm nay mang chủ đề trung thu năm nay mang chủ đề trung thu năm nay mang chủ đề trung thu năm nay mang chủ đề trung thu năm nay mang chủ đ
Trăm trẻ em các dân tộc, trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn.
Đồng thời trao tặng 5 hợp đồng bảo hiểm an sinh giáo dục, 150 học bổng và cặp sách.
Chiếc xe đạp cho trẻ em nghèo, trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt vượt khó học giỏi.
Nằm trong chuỗi các hoạt động nhân dịp Tết Trung thu, Ủy ban nhân dân tỉnh, Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Tổ chức đêm hội trăng rằm năm 2018 tại thị xã Buôn Hồ.
Và tặng 50 suất học bổng, 20 chiếc xe đạp cho trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tiếp theo chương trình, vấn đề di cư tự do tại Đắk Lắk tiếp tục tiềm ẩn nhiều hệ lụy.
ba mươi trường hợp tai biến nặng sau tiêm chủng trong nửa đầu năm hai nghìn mười tám
2018. Vừa qua, tại Hà Nội,
Ban nhân dân thành phố Hà Nội và Ban chỉ đạo cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Và tổ chức khai mạc Hội chợ hàng Việt với chủ đề Chung tay xây dựng thương hiệu Việt.
Hội chợ thu hút các doanh nghiệp và cơ sở sản xuất kinh doanh hàng Việt Nam.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Hội chợ hàng Việt lần này thu hút 300 gian hàng của 200 doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh hàng Việt.
Các ngành hàng được bố trí theo khu vực chính như khu trưng bày sản phẩm công nghiệp.
Khu gia dụng, khu nông sản.
Đây cũng là cơ hội tốt để các doanh nghiệp giới thiệu những sản phẩm gặp khó khăn.
Về tìm kiếm thị trường tiêu thụ, quảng bá thương hiệu cũng như kết nối với các đơn vị phân phối thị trường.
Người tiêu dùng thủ đô có thêm cơ hội tiếp cận, tìm hiểu, mua sắm hàng hóa có chất lượng với giá cả phù hợp.
Hội chợ hàng Việt được tổ chức từ ngày 21 tháng 9 đến ngày 25 tháng 9.
Mới đây tại xã Vĩnh Hảo, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận, nhà máy điện năng lượng mặt trời Tuy Phong.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn Power Plus Việt Nam làm chủ đầu tư đã chính thức được khởi công xây dựng.
Với sự tham dự của đại diện lãnh đạo tỉnh cùng các sở ngành địa phương trong tỉnh và các đối tác.
Nhà máy điện năng lượng mặt trời Tuy Phong là dự án điện năng lượng mặt trời đầu tiên được triển khai xây dựng trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Nhà máy có công suất 30 MW với tổng mức đầu tư hơn 1 tỷ đồng.
Được xây dựng trên diện tích gần 50 hectare tại xã Vĩnh Hảo, huyện Tuy Phong.
Theo thiết kế, sau khi hoàn thành và đưa vào khai thác, nhà máy sẽ cung cấp sản lượng điện là 63 triệu kwh một năm.
Góp phần phát triển công nghiệp năng lượng, chuyển dịch cơ cấu kinh tế của tỉnh, giải quyết việc làm, cải thiện đời sống của nhân dân trong vùng.
Dự kiến, nhà máy sẽ hoàn thành lắp đặt sau 6 tháng và đóng điện vào tháng 6 năm hai.
Thưa quý vị và các bạn, từ năm 1976 đến nay, tỉnh Đắk Lắk đã đón nhận thêm gần 300.000.
Nhân khẩu là dân di cư tự do từ các tỉnh khác. Điều này đang dẫn đến tình trạng quá tải các quy hoạch.
Tác động xấu đến tình hình phát triển kinh tế xã hội và phát sinh nhiều vấn đề phức tạp cho địa phương.
Dân di cư tự do đến tỉnh Đắk Lắk chủ yếu từ phía Bắc, chiếm gần 16% dân số toàn tỉnh.
Ngành nghề chính của họ là sản xuất nông nghiệp, thô sơ, lạc hậu, phụ thuộc vào thiên nhiên.
Từ năm 2005 đến nay, tỉnh Đắk Lắk đã xây dựng nhiều dự án tái định cư cho dân di cư tự do.
Tuy nhiên đến nay chưa có dự án nào hoàn thành, cuộc sống của người dân vẫn còn thiếu thốn trăm bề.
Đất ở, đất sản xuất không đủ khiến người dân phải thất nghiệp, ngồi nhà trông con.
Một số khác thì bươn trải đủ nghề để mưu sinh.
Thì đối với tỉnh Lắk thì cũng đã có triển khai các cái chương trình với các dự án là hiện nay đã đưa vào triển khai.
Thực hiện được một số kết quả bước đầu và cũng đã tạo điều kiện và quan tâm đời sống của bà con vùng kinh tế mới, vùng phía Bắc vào.
Tuy nhiên, kết quả làm được vậy thì cũng có cái hai mặt nó.
Cái thứ nhất là tạo điều kiện cho bà con ở nơi khác đến, đặc biệt là đồng bào dân tộc phía Bắc đến có nơi ổn định, đời sống tốt hơn.
Nhưng bên cạnh đó thì cũng có một vấn đề mà đặt ra, đấy là.
Khi mà chúng ta làm cái triển khai cái dự án tương đối tốt ấy, thì đấy, một số bà con ở ngoài Bắc lại tiếp tục vào.
Cho nên cũng ảnh hưởng nó bị phá vỡ cái dự án mà chúng ta triển khai từ ban đầu.
Hàng năm vẫn có những dòng người âm thầm di cư vào Đắk Lắk.
Họ cùng với những người vào trước sống chen chúc tạm bợ trong những dự án tái định cư đang dang dở vì thiếu vốn.
Hoặc kéo nhau lên rừng đốt nương làm rẫy, tạo ra thêm nhiều hệ lụy cho chính quyền địa phương phải giải quyết.
Thực hiện chương trình cung cấp lợn nái giống cho hộ nghèo ở biên giới tỉnh Cao Bằng phát triển chăn nuôi.
Đây là chương trình do nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang kêu gọi tài trợ.
Mới đây, Ủy ban nhân dân huyện Trùng Khánh và công ty cổ phần chứng khoán Sài Gòn đã tổ chức trao lợn nái giống cho hộ nghèo, cận nghèo ở các xã biên giới trong huyện.
Tỉnh Cao Bằng dự kiến cấp 2.500 con lợn nái giống cho 2.430 hộ nghèo, cận nghèo ở 9 huyện biên giới trong tỉnh.
Đến nay đã trao 400 con lợn giống cho hộ nghèo tại hai huyện Trùng Khánh và Hà Quảng.
Dự kiến trong năm 2019 sẽ hoàn thành trao lợn giống cho các hộ phát triển chăn nuôi, nâng cao thu nhập, thoát nghèo bền vững.
Cùng với trao tặng lợn nái giống, bà con nhân dân còn được các chuyên viên thú y hướng dẫn kỹ thuật chăn nuôi, công tác chăm sóc thú y để lợn phát triển.
Món quà này không chỉ có ý nghĩa về vật chất mà còn là nguồn lực tinh thần lớn giúp bà con nhân dân quyết tâm vươn lên, thoát khỏi đói nghèo.
Chủ trương tích tụ ruộng đất để ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp được tỉnh Hà Nam đưa vào nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 19, nhiệm kỳ.
Đây được xem là giải pháp đột phá nhằm phát triển nông nghiệp theo hướng hiện đại, bền vững, có giá trị gia tăng cao của tỉnh Hà Nam.
Từng bước thay đổi tư duy, tập quán canh tác truyền thống sang sản xuất nông nghiệp trong thời kỳ công nghiệp hóa hiện đại hóa.
Cùng với các địa phương khác trong tỉnh Hà Nam, phát triển nông nghiệp theo hướng tăng sản lượng nông sản hàng hóa chất lượng cao, quy mô lớn là mục tiêu mà huyện Lý Nhân đang hướng tới.
Tại xã Nhân Khang đã tích tụ được 118,37 hectare và được giao lại cho công ty cổ phần và phát triển nông nghiệp công nghệ cao Hà Nam.
Sau khi được giao đất, công ty đã tập trung cải tạo chất đất, hạ tầng đường điện, đường giao thông và hệ thống tiêu thoát nước.
Cùng với đó, công ty đã đầu tư xây dựng khu nhà kính rộng 8 hectare để trồng dưa vân lưới cao cấp.
Qua quá trình là hơn 2 năm triển khai về Hà Nam đầu tư thì doanh nghiệp chúng tôi cũng đã đạt được một số các cái thành tựu nhất định.
Ví dụ như là tổng sản lượng rau của chúng tôi tính đến thời điểm này nó rơi vào khoảng hơn 1.200 tấn các loại rau ăn lá và ăn củ quả.
Ngoài ra thì chúng tôi vẫn tiếp tục mở rộng diện tích.
Để đầu tư sản xuất các hệ thống nhà kính, nhà màng để áp dụng công nghệ cao vào sản xuất.
Và định hướng của chúng tôi thì tới năm 2018 thì phấn đấu là mỗi tháng là chúng tôi sẽ ra cái sản lượng rau củ quả nó rơi vào khoảng 250 đến 300 tấn một tháng.
từ năm hai nghìn mười bốn đến mười năm giờ đã tham mưu cho tỉnh quy đoán khu nông nghiệp
tỉnh đã tham mưu cho tỉnh quy đoán khu nông nghiệp
Là quy hoạch khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao bây gần 300 trên 320 héc ta.
Giao cho cái doanh nghiệp có kinh phí, có khoa học kỹ thuật và có đầu ra để làm. Ở Xuân Khê.
Ở Nhân Khang rất hiệu quả.
Và từ đó là những điểm lõi cho nhân dân, cho các hợp tác xã thực hiện áp dụng.
Tỉnh Hà Nam đã phê duyệt 6 khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao với tổng diện tích trên 656,22 hectare.
Các hộ dân có đất nông nghiệp trong các khu nông nghiệp ứng dụng cao đã ký hợp đồng cho thuê đất.
Các doanh nghiệp đang đẩy mạnh sản xuất trong các khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Từng bước đưa sản phẩm nông nghiệp sạch ra thị trường.
Thời gian tới, tỉnh Hà Nam tiếp tục đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu cây trồng.
Tăng nhanh ứng dụng khoa học kỹ thuật, xây dựng mô hình sản xuất theo chuỗi.
Để nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững.
Tiếp tục tích tụ dụng đất khoảng 700 hectare sản xuất rau củ quả sạch để liên kết tiêu thụ sản phẩm.
Góp phần tạo việc làm cho lao động nông thôn, tăng thu nhập cho người dân.
Đồng thời giúp cho người nông dân có thêm cách nhìn, tư duy mới về sản xuất nông nghiệp.
Trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết, trong 6 tháng đầu năm 2018.
Cả nước ghi nhận hơn 4.000 trường hợp phản ứng thông thường và 30 trường hợp tai biến nặng sau tiêm chủng. Trong.
Đó, 27 trên 30 trường hợp tai biến nặng sau tiêm chủng là trẻ sau tiêm các vaccine.
Trong tiêm chủng mở rộng.
Và ba trường hợp tai biến nặng sau tiêm các vaccine trong tiêm chủng dịch vụ.
Các trường hợp tai biến nặng sau tiêm chủng các vaccine trong tiêm chủng mở rộng.
Ghi nhận tại 12 tỉnh, thành phố.
Theo đánh giá của Hội đồng Tư vấn chuyên môn, đánh giá tai biến trong quá trình sử dụng vaccine.
Trong số các ca tai biến nặng, có 13% do trùng hợp ngẫu nhiên với bệnh lý của trẻ.
70% phản vệ phản ứng quá mẫn sau tiêm chủng.
Các trường hợp phản ứng sau tiêm chủng không rõ nguyên nhân.
Thưa quý vị và các bạn, mỗi năm tại Việt Nam có trên 1,6 triệu trẻ em sinh ra.
Tuy nhiên, điều không may là có khoảng 1,5 đến 2% trẻ mắc dị tật bẩm sinh.
Do đó, việc tầm soát, chẩn đoán, điều trị bệnh trước và sau sinh.
Chiếm một vai trò quan trọng trong việc tránh được những hậu quả nặng nề về thể chất và trí tuệ.
Giảm số người tàn tật, thiểu năng trí tuệ trong cộng đồng, góp phần nâng cao chất lượng dân số.
Tuy nhiên hiện tại, số ca chủ động thực hiện các can thiệp.
Siêu âm sàng lọc trước và sau sinh vẫn ở tỷ lệ khá thấp.
Tại Nghệ An, theo khảo sát, tính đến thời điểm này.
Chưa đầy 22% phụ nữ mang thai thực hiện tầm soát, chẩn đoán trước sinh và sau sinh.
Hai bà mẹ Nguyễn Thị Lam, chú tại xã Thanh Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Và Nguyễn Thị Lựu, chú tại thành phố Vinh, Nghệ An, đều có mặt tại trung tâm tẩm soát.
Chẩn đoán, điều trị bệnh tật trước và sau sinh của Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An để tái khám cho các bé.
Nhìn những hình ảnh khỏe mạnh của các bé và nụ cười hạnh phúc không giấu được trên khuôn mặt hai người mẹ.
Ít ai có thể nghĩ rằng thời điểm mang thai, cả hai bà mẹ đã từng rất lo lắng.
Thậm chí khủng hoảng khi thấy những dấu hiệu bất thường khi mang thai.
Nói là chọc ối kiểm tra em, nhiễm sắc thể của em là bình thường.
Sinh bé thứ hai thì cái thời điểm ban đầu thì thấy rất là bình thường.
Thì hai vợ chồng cũng mừng, nhưng mà đến khi sau thấy con lại có cái nguy cơ dạ dày nhỏ nữa.
Thực sự là tâm lý của người mẹ là cảm giác rất là đau đớn.
Nhưng mà đến khi vào khoa thì được bác sĩ tư vấn tận tình, nhiệt tình.
Và hướng dẫn cho làm các cái thủ tục rất là nhanh.
Cho nên là cũng có phần nào là yên tâm.
Tuy nhiên, hai bà mẹ này nằm trong số 21,7% số bà mẹ.
Chủ động thực hiện siêu âm tầm soát, chẩn đoán trước sinh tại Nghệ An.
Từ năm 2011 đến năm 2017.
Mặc dù công tác dân số kế hoạch hóa gia đình trong những năm qua tại địa phương.
Đã đạt được những kết quả quan trọng. Đặc biệt, mô hình tầm soát, chẩn đoán.
Và điều trị bệnh tật trước sinh và sơ sinh cho phụ nữ mang thai và trẻ sơ sinh.
Đã được thực hiện tại 21 huyện, thành thị.
Song vẫn còn nhiều khó khăn khiến cho tỷ lệ này còn khiêm tốn.
Nghệ An là một cái địa bàn, một cái tỉnh mà rất rộng.
Như chị biết đấy là Nghệ An có cái địa bàn rộng nhất cả nước, hơn 16.000 km vuông.
Được bố trí là 12 21 đơn vị hành chính và trong đó thì có 10 huyện miền núi rất là xa.
Giáp biên giới Lào.
Mà đặc biệt trong cái chương trình này thì kinh phí rất hạn hẹp.
Có chương trình như vậy mà lại là không có tiền, không có kinh phí để mà tổ chức.
Đi truyền thông cụ thể đến người dân.
Và đó là một cái khó khăn, một cái rào cản.
Chứ còn cái mạng lưới, cái tổ chức, cái cách làm của chúng tôi thì đã rất sẵn sàng.
Để nâng cao tỷ lệ phụ nữ mang thai thực hiện tầm soát, chẩn đoán, điều trị bệnh tật trước và sau sinh.
Trong thời gian tới, Nghệ An cần tiếp tục nâng cao các biện pháp tuyên truyền.
Đồng thời có những giải pháp cụ thể trong nâng cao kỹ thuật và nguồn kinh phí.
Để thực hiện được chỉ tiêu về tầm soát, chẩn đoán trước và sau sinh của địa phương.
Sở Quy hoạch Kiến trúc Tp Hcm vừa có đề xuất dành gần 60 ha trong khu trung tâm.
Để làm khu công viên trung tâm phục vụ nhu cầu sinh hoạt của người dân thành phố.
Theo đó, đường Lê Lợi sẽ tiếp nối dự án trục đi bộ Nguyễn Huệ, chuyển thành các phố thương mại.
Mua sắm và kết hợp với vòng xoay trước chợ Bến Thành làm quảng trường đi bộ, đồng thời sẽ mở.
Rộng sang hướng đông phía sau nhà hát thành phố để trở thành phố buôn bán quá cảnh nhằm hướng tới hình.
Thành thêm trục đi bộ phủ xanh kéo dài từ khu Ba Son đến quảng trường trước chợ Bến Thành và công viên 23 tháng.
Thưa quý vị và các bạn, sau thành công của lễ hội du lịch Thác Bản Sốc và hát.
Then đàn tính lần thứ nhất năm 2017. Năm nay, tỉnh Cao Bằng chuẩn bị tổ chức lễ hội du lịch.
Thác Bản Dốc lần thứ hai năm 2018 tại khu vực Thác Bản Dốc, xã Đàm Thủy.
Huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng. Theo kế hoạch, lễ hội du lịch Thác Bản Giốc.
Năm nay sẽ được tổ chức trong 2 ngày, ngày mùng 6 và ngày mùng 7 tháng 10. Năm nay,
Lễ hội sẽ mở rộng quy mô với các trò chơi dân gian, các gian hàng giới thiệu những đặc sản.
Sản vật địa phương, trò chơi dân gian đặc sắc. Lễ hội còn nhằm mở rộng giao lưu văn hóa.
Văn nghệ, thể thao nhằm tăng cường quảng bá hình ảnh Trùng Khánh và các giá trị văn hóa đặc sắc.
Của đồng bào dân tộc, giới thiệu các sản phẩm du lịch ấn tượng đến bạn bè trong nước và quốc tế.
Đầu năm 2017, tỉnh Quảng Ngãi đã thành lập khu bảo tồn biển Lý Sơn. Điều này bước đầu đã giúp.
Bảo tồn được hệ sinh thái biển, đặc biệt là các rạn san hô. Nhờ vào việc bảo vệ được những rạn.
San hô này nên ngoài việc tạo điều kiện cho các loài thủy sinh phát triển thì người dân trên đảo.
Lý Sơn cũng đã bắt đầu hưởng lợi từ việc mở ra dịch vụ lặn ngắm san hô biển phục vụ khách du lịch.
Điểm lặn ngắm san hô biển ở khu vực Chùa Hang, huyện đảo Lý Sơn luôn rất đông khách. Gần 2 năm.
Nay khi rạn san hô biển ở khu vực này được quan tâm bảo tồn thì nhiều loài san hô biển đã được.
Phục hồi, trở thành nơi để phát triển du lịch lặn ngắm san hô biển hấp dẫn khách du lịch.
Thứ nhất là không cho những người khai thác. Thứ hai nữa thì cả các em đi dịch vụ đây là các em cũng.
Không cho những người khách du lịch họ xuống họ bẻ san hô. Tại vì mình để mình bảo tồn cái sinh.
Thấy biển, cái bãi san hô nó dài hơn 2 km cơ. Cho nên là khách nhiều khi đoàn nước ngoài họ về.
Họ muốn đi cho hết là đi lần 7 tiếng đồng hồ mới hết. Hiện nay các hộ gia đình, công ty du lịch đã đưa.
Dịch vụ lặn ngắm san hô biển này trở thành một trong những loại hình dịch vụ du lịch chính để.
Phục vụ khách du lịch. Du khách khi trải nghiệm dịch vụ này đều rất ấn tượng với những rạn san hô.
Khá đẹp trên đảo. Đối với những biển mình đã từng đi, chẳng hạn như Nha Trang hay là Cù Lao Chàm.
Thì mình thấy hiện tại ở đây san hô rất là đẹp, có những mình khi mình lặn xuống ấy, thấy những cái khoang san hô rất là đẹp.
Nhiều màu sắc và những cá bơi lội rất là nhiều. Lý Sơn mà bảo tồn tốt ấy, thì cái rạn san hô nó sẽ phát triển.
Nhiều hơn, các loài hải sản nó sẽ sinh sống nhiều hơn và khi đấy là cái rừng san hô nó sẽ đa dạng.
Và du khách khi đến họ sẽ được chiêm ngưỡng những cái sản phẩm của thiên nhiên rất là tốt hơn.
Việc bảo tồn san hô biển trên đảo Lý Sơn đã và đang từng bước giúp cho hệ sinh thái biển trên đảo.
Thêm đa dạng. Ngoài ra, chính việc bảo tồn được các dạng san hô biển này cũng đã tạo ra cho du lịch Lý Sơn.
Có thêm được một điểm nhấn trong phát triển du lịch thông qua dịch vụ lặn ngắm san hô biển.
Tạo điều kiện cho người dân trên đảo hưởng lợi từ mô hình du lịch lặn ngắm san hô.
Trong phần tin quốc tế, Trung Quốc hủy đàm phán thương mại với Mỹ.
Iran tuyên bố đáp trả mạnh mẽ vụ tấn công ở Ava.
Trong bối cảnh cuộc chiến thương mại Mỹ Trung ngày càng leo thang và đàm phán song phương rơi vào bế tắc.
Trung Quốc vừa quyết định hủy bỏ vòng đàm phán thương mại mới với Mỹ.
Nhật báo Wall Street Journal của Mỹ cho biết, chuyến công tác của phái đoàn Trung Quốc đi tiền trạm.
Chuẩn bị cho chuyến công du Mỹ của Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc vào tuần tới đã bị hủy.
Thông tin về việc Trung Quốc hủy vòng đàm phán thương mại diễn ra trong bối cảnh căng thẳng thương mại.
giữa mỹ và trung quốc lại bị đẩy lên một nước thắng
trong bối cảnh thương mại diễn ra trong bối cảnh thắng mới sau khi trung quốc tuyên bố áp thuế
Đối với 60 tỷ đô la Mỹ hàng nhập khẩu của Mỹ trong tuần vừa qua để trả đũa việc Mỹ áp thuế đối với hai.
Tỷ đô la Mỹ hàng hóa của Trung Quốc. Quyết định đáp trả thuế quan giữa hai bên đều có hiệu lực.
Từ ngày 24 tháng 9 tới. Trong khi đó, ngày 22 tháng 9 vừa qua, Trung Quốc đã triệu đại sứ Mỹ để trao công hàm.
Phản đối các biện pháp trừng phạt mà Washington áp đặt đối với một tổ chức quân đội của Trung Quốc.
Vì mua máy bay chiến đấu và hệ thống tên lửa của Nga. Tổng thống Iran Hassan Rouhani vừa cam kết sẽ
Đáp trả vụ tấn công trước đó nhằm vào một cuộc diễu binh quân sự lớn tại thành phố Tây Nam Ava.
Khiến ít nhất 29 người thiệt mạng, trong đó có nhiều thành viên của lực lượng vệ binh cách mạng.
Hồi giáo Iran. Tổng thống Iran Hassan Rouhani nhấn mạnh sẽ tìm ra những kẻ đứng sau vụ tấn.
Công đẫm máu tại Ava, đồng thời khẳng định các đối tượng hỗ trợ cho hung thủ sẽ phải chịu trách nhiệm.
Trước đó, Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif cũng cảnh báo sẽ có biện pháp đáp trả nhanh.
Chóng và dứt khoát đối với vụ tấn công này. Vụ tấn công xảy ra khi bốn đối tượng có vũ trang nã.
Đạn vào một đám đông khán giả đang theo dõi lễ diễu binh tại thành phố Ava và âm mưu tấn công khu vực.
Khán đài, nơi có nhiều quan chức cấp cao chính phủ. Tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS và phong.
Trào quốc gia Ava đã lên tiếng nhận thực hiện vụ tấn công trên. Tuy nhiên, quân đội Iran cho rằng những.
Đối tượng khủng bố này không phải là thành viên của tổ chức khủng bố IS hay các tổ chức khác chống.
Lại thể chế Hồi giáo của Iran mà có liên quan tới Mỹ và cơ quan tình báo Mossad của Israel.
Truyền thông Tanzania vừa đưa tin số người thiệt mạng trong vụ lật phà trên hồ Victoria lớn nhất.
Châu Phi 2 ngày trước đã lên tới 207 người, trong khi số người may mắn sống sót trong vụ.
Tai nạn thương tâm này là 41 người. Hiện công tác cứu hộ vẫn đang tích cực diễn ra.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra.
Tổng thống Tanzania John Magufuli đã tuyên bố 4 ngày quốc tang, đồng thời cho biết chính phủ.
Sẽ chịu trách nhiệm thanh toán chi phí tang lễ cho các nạn nhân trong vụ lật phà này.
Ông Magufuli cũng ra lệnh bắt giữ những người quản lý chiếc phà. Trước đó, một chiếc phà bị lật.
Gần đảo Ukaka, phía đông nam hồ Victoria ngày 20 tháng 9. Các nhân chứng cho biết khi xảy ra vụ.
Tai nạn, chiếc phà chở gần 200 hành khách, hơn gấp đôi số khách tối đa được phép chuyên chở.
Ngoài ra, trên phà còn chở theo nhiều hàng hóa, trong đó có ngô và xi măng. Điều tra sơ bộ cho thấy.
Chiếc phà này đã chở quá tải và do một người không được cấp giấy phép thuyền trưởng lái.
Hôm qua, hàng triệu người dân Hàn Quốc đã di chuyển từ thành phố về quê để đón Tết Trung.
Thu truyền thống với gia đình của mình. Đây được coi là dịp Tết đoàn viên lớn nhất ở xứ sở Kim Chi.
Tết Trung thu, người Hàn gọi là Chuseok, là dịp để các thành viên gia đình tụ họp cảm.
Ơn và tưởng nhớ tổ tiên. Tết Chuseok năm nay rơi vào ngày 24 tháng 9 theo lịch dương.
Người dân Hàn Quốc được nghỉ tới hết ngày 26 tháng 9. Vào buổi sáng ngày Chuseok, các món ăn được.
Chuẩn bị bằng nguyên liệu tươi từ vụ mùa trong năm được bày biện để làm lễ Chari tạ ơn tổ tiên.
Lễ cúng gia tiên. Sau lễ Chari, các thành viên đi viếng mộ tổ tiên và tham gia nghi thức nhổ cỏ.
Mọc trên gồ chôn cất. Qua hoàng hôn, các gia đình và bạn bè đi dạo và ngắm vẻ đẹp của trăng tròn mùa thu hoạch.
Hoặc chơi các trò chơi dân gian. Nhà chức trách Hàn Quốc dự đoán khoảng 36,64 triệu người.
Chiếm gần 70% tổng dân số cả nước, sẽ về quê ăn Tết Trung thu trong kỳ nghỉ 5 ngày này.
Tính từ ngày 22 tháng 9, nhiều người Hàn Quốc đã đổ về ga tàu chính ở trung tâm thủ đô Seoul để.
Di chuyển tới các thành phố và thị trấn khắp cả nước, một số khác thì về quê bằng xe buýt hay máy.
Bay, số còn lại sử dụng kỳ nghỉ này để đi du lịch nước ngoài.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các.
Bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.